Mưa rông trong những ngày qua đã gây sạt lở núi trên tuyến tỉnh lộ 622B đoạn qua thôn Trà Linh, xã Trà Lãnh, huyện Tây Trà.
Hàng chục khối đất đá đổ xuống đường đe dọa đến tính mạng của người tham gia lưu thông.
Một số tảng đá lớn lấp gần hết mặt đường, gây khó khăn cho ô tô và các phương tiện giao thông qua lại.
Người dân địa phương cho biết, thời điểm xảy ra sạt lở, nhiều người và phương tiện đi đường đã may mắn thoát nạn.
Hiện phía trên đỉnh núi, khối đất đá liên kết lỏng lẻo có nguy cơ đổ ập xuống bất cứ lúc nào.
Tỉnh lộ 622B là tuyến đường huyết mạch nên lượng người và phương tiện tham gia giao thông khá đông.
Hiện Sở Giao thông Vận tải Quảng Ngãi cho biết đơn vị đang triển khai thu gom đất đá, thông tuyến giao thông.
Đồng thời gắn biển cảnh báo sạt lở cho người và các phương tiện đi lại trên tuyến đường này.